Trong thời gian qua, các cơ quan chuyên môn của tỉnh Phú Thọ đã triển khai nhiều giải pháp.
Để xây dựng thương hiệu cho sản phẩm chè Phú Thọ.
Trong đó thì việc xây dựng nhãn hiệu chứng nhận cho sản phẩm chè Phú Thọ đang được triển khai.
Là một trong những giải pháp góp phần kiểm soát nguồn gốc cũng như là chất lượng của sản phẩm.
Và nâng cao giá trị kinh tế cho sản phẩm chè Phú Thọ.
Hợp tác xã sản xuất và chế biến đá hen là nơi được lựa chọn triển khai.
Thực hiện mô hình sản xuất chè an toàn để được cấp nhãn hiệu chứng nhận chè sản phẩm Phú Thọ.
Các quy trình trồng, chăm sóc, thu hoạch và chế biến sản phẩm của bà con xã viên.
Được hợp tác xã kiểm soát chặt chẽ và thử nghiệm chất lượng.
Theo bộ tiêu chí chứng nhận chất lượng đã được phê duyệt.
Từ trước thì chưa có cái hợp tác này.
Thì dân làm thì theo mạnh người nào người làm thì nó chưa vào quy trình.
Thế nhưng từ ngày có hợp tác thì là nói chung là bà con làm.
Theo cái chương trình này thì là nó vào quy củ để sản phẩm nó được cấp chứng nhận.
Trong cái thời gian vừa rồi thì rất may là tỉnh Phú Thọ đã quan tâm.
Và xây dựng một cái nhãn hiệu chứng nhận cho chè Phú Thọ.
Thì chúng tôi là một cái vùng chè rất lớn và hợp tác xã cũng nằm trong cái làng nghề.
Do vậy là chúng tôi rất phấn khởi.
Chúng tôi vẫn xác định với thành viên, các xã viên trong hợp tác xã là.
Khi sản phẩm của mình thì nó coi như là đứa con của mình.
Mình luôn phải nuôi nấng dạy dỗ.
Thì cũng như là cái cây trồng, cây chè chúng tôi thì cũng chăm sóc và chế biến theo đúng cái quy trình.
Sau khi được tập huấn và hướng dẫn về các quy trình kỹ thuật.
Bà con đã tuân thủ các quy trình sản xuất.
Nhiều cơ sở sản xuất đã đầu tư máy móc để nâng cao chất lượng chế biến.
Đóng gói sản phẩm để đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Khi sản phẩm được chứng nhận, thứ nhất là người tiêu dùng biết được là cái sản phẩm này.
Đã đạt cái chất lượng của cái nhãn hiệu chứng nhận của tỉnh Phú Thọ.
Cái thứ hai là rõ được nguồn gốc xuất xứ.
Thứ ba là cái sản phẩm này đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Từ những ý nghĩa trên, cái thương hiệu của chè trên thị trường thì ngày càng được nâng cao.
Với diện tích chè hơn 15 ha, sản lượng chè búp tươi mỗi năm gần 154 tấn.
Thì việc xây dựng, quản lý, khai thác và phát triển nhãn hiệu chứng nhận hiện nay là rất cần thiết.
Việc làm này không chỉ góp phần kiểm soát nguồn gốc và chất lượng sản phẩm.
Mà còn góp phần nâng cao giá trị kinh tế cho người trồng chè.
Nhưng để đạt được mục tiêu, cần có sự vào cuộc đồng bộ của các cơ quan chuyên môn.
Đặc biệt là ý thức sản xuất của người trồng chè.